Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an tp Huế vừa phối hợp với Sở Du lịch Huế xác minh làm rõ và xử lý nghiêm.
Đối với ông Dương Văn Cư, trú tại tp Huế, vì có liên quan đến hành vi nài ép khách du lịch mua dịch vụ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể vào ngày 15 tháng 5, ông Dương Văn Cư đã thỏa thuận với ông bà Glover quốc tịch Australia.
Chở bằng hai xe xích lô từ đường Lê Lợi đến Đại Nội Huế với giá 300 đồng.
Tuy nhiên, ông này đã di chuyển nhiều địa điểm lòng vòng và yêu cầu thanh toán 700 đồng.
Nhận được phản ánh của hai du khách, Công an tp Huế, Sở Du lịch Huế nhanh chóng xác minh làm rõ và xử lý vi phạm hành chính.
Đối với ông Cu về hành vi nài ép khách du lịch mua dịch vụ nhằm chiếm đoạt tài sản.
Sở Du lịch cũng đã trao trả số tiền cho ông bà Glover và đồng thời yêu cầu ông Ku xin lỗi ông bà Glover về hành vi sai phạm của mình.